Sau khi xuất hiện các ca mắc COVID-19 ở Đà Nẵng, ngành đường sắt đã giảm hơn 50% lượng khách đi tàu so với thời gian đầu tháng 7.
Kéo theo đó, hàng chục đoàn tàu khách đã phải tạm dừng hoạt động cũng như giảm tần suất.
Đây được xem là giai đoạn khó khăn chồng chất khó khăn khi hoạt động của đường sắt mới chỉ vực dậy sau một thời gian ngắn sau dịch Covid những tháng đầu năm.
Nếu như những ngày đầu tháng 7, người dân đến ga Hà Nội mua vé, đặt vé đi tàu đông đúc, thì hôm nay chỉ lác đác một vài khách ra ga để mua vé đi những chặng ngắn như Hà Nội, Nam Định.
Theo lãnh đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, ngay sau khi tạm dừng các đoàn tàu ở ga Đà Nẵng, từ ngày 28 tháng 7 đến nay, đường sắt phải dừng hơn 10 đoàn tàu, trong đó có một đôi tàu khách thống nhất chạy Bắc Nam.

Dù tạm dừng nhiều đoàn tàu nhưng ngành đường sắt vẫn siết chặt phòng chống dịch bệnh cho các đoàn tàu đang hoạt động.
Hành khách đến ga đi tàu đều phải thực hiện khai báo y tế điện tử cũng như rửa tay sát khuẩn, đeo khẩu trang, bảo đảm an toàn cho các đoàn tàu.
Tâm khi lúc di chuyển xa để mình có thể cập nhật được là bệnh dịch hiện tại bệnh dịch như thế nào, hoặc là cập nhật xem là mình có tiếp xúc với ai không để có thể chữa trị tốt nhất. Cũng theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, dù tạm dừng nhiều đoàn tàu khách nhưng quyết không để lâm vào tình trạng khó khăn. Ngành đường sắt đã đưa ra các phương án tăng cường hoạt động các đoàn tàu hàng, nhất là các đoàn tàu chở hàng xuất khẩu nông sản, thủy sản sang Trung Quốc theo tuyến đường sắt liên vận Việt Nam Trung Quốc với dự kiến sẽ tăng hơn 10% so với trước đây.